Một cuộc họp được cho là mang tính lịch sử giữa ba bộ, Bộ Kế hoạch và Đầu tư, Bộ Giao thông Vận tải, Bộ Xây dựng và lãnh đạo của 6 tỉnh đồng bằng sông Hồng.
Để xây dựng cơ chế thống nhất về nguồn vốn và hình thức đầu tư xây dựng tuyến đường ven biển qua các tỉnh, thành phố Quảng Ninh, Hải Phòng, Thái Bình, Nam Định, Ninh Bình và Thanh Hóa.
Các bộ và địa phương đặt ra quyết tâm thực hiện để làm sao trước năm 2020 hoàn thành xong tuyến đường này.
Khi hoàn thành, tuyến đường bộ ven biển đi qua 6 tỉnh thành phố Quảng Ninh, Hải Phòng, Thái Bình, Nam Định, Ninh Bình, Thanh Hóa có chiều dài dự kiến là 550 km.
Đây là một phần của tổng thể tuyến đường ven biển từ Móng Cái, Quảng Ninh đến xã Hà Tiên, tỉnh Kiên Giang.
Dù được coi là quan trọng, nhưng vì nhiều lý do nên tuyến đường chưa triển khai được, đặc biệt là việc đấu nối các tuyến đường giữa các tỉnh với nhau.
Thời gian vừa qua chúng tôi cũng thực hiện rất nhiều các giải pháp thu hút đầu tư.
Các nhà đầu tư về thì thấy giữa cái khoảng cách từ Ninh Bình xuống vùng đê biển thì tới khoảng 50 cây số, nhưng mà cái liên kết dọc của chúng tôi về đường thì còn đang khó khăn.
Do vậy thì cái đường ven biển cũng rất là cần thiết.
Chúng tôi đánh giá rất là cao cái cách thức và muốn thành công được cái tuyến đường này thì cái sự đầu tư của Trung ương cũng rất quan trọng.
Thì hôm nay thì Bộ trưởng.
Các ngành, các bộ cũng đã ủng hộ theo hướng này.
Tôi cho là đây là một trong những cái bước đi rất là thiết thực, rất là quyết liệt và đảm bảo được cái sự thành công của cái dự án đầu tư đường cao tốc ven biển.
Với sự quyết liệt của ba bộ trưởng và đại diện 6 tỉnh có tuyến đường bộ ven biển đi qua.
Những vướng mắc về việc đấu nối các đoạn đường, giải pháp về nguồn vốn đầu tư đã được bàn thảo và đưa ra hướng giải quyết.
Bộ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư nhấn mạnh.
Dự án đã rõ về chủ trương, một số đoạn đang làm, giờ chỉ cụ thể hóa thêm một số đoạn để làm toàn tuyến.
Nên đề nghị các bộ ngành địa phương hỗ trợ hoàn thành thủ tục, giúp các địa phương sớm khởi công và triển khai.
Hiện cũng có một nguồn ngân sách nhỏ để hỗ trợ. Bộ sẽ tính toán công khai minh bạch để triển khai được toàn tuyến.
Và đặc biệt mục tiêu đặt ra làm sao trước năm 2020 xong toàn tuyến đường ven biển này.